Hôm nay ngày 31 tháng 5, ngày làm việc thứ 10 kỳ họp thứ 7, Quốc hội tiếp tục thảo luận tại hội trường.
Về tình hình kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm hai nghìn mười chín.
Tình hình thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước những tháng đầu năm hai nghìn hai mươi.
Theo dự kiến, buổi sáng, các đại biểu tiếp tục thảo luận tại hội trường về kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước.
Trong quá trình thảo luận, các thành viên chính phủ sẽ phát biểu giải trình, làm rõ một số vấn đề đại biểu nêu.
Buổi chiều, Quốc hội thảo luận ở hội trường về dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật kinh doanh bảo hiểm và luật sở hữu trí tuệ.
Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh sẽ giải trình ý kiến của các đại biểu Quốc hội.
Thành ủy Đà Nẵng vừa tổ chức hội nghị sơ kết 5 năm thực hiện nghị quyết số 33 của Ban chấp hành Trung ương Đảng.
Về xây dựng và phát triển văn hóa con người Việt Nam, đáp ứng yêu cầu phát triển bền vững đất nước.
Qua 5 năm thực hiện nghị quyết số 33 với 6 nhiệm vụ trọng tâm, xây dựng con người Đà Nẵng phát triển toàn diện theo những đức tính tiêu biểu của con người Việt Nam.
Xây dựng môi trường văn hóa lành mạnh, nếp sống văn minh đô thị, xây dựng văn hóa trong chính trị, trong kinh tế, nâng cao chất lượng, hiệu quả hoạt động văn hóa.
Phát triển công nghiệp văn hóa đi đôi với xây dựng hoàn thiện thị trường văn hóa, chủ động hội nhập quốc tế về văn hóa, tiếp thu tinh hoa văn hóa nhân loại.
Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã ban hành và thực hiện hiệu quả nhiều văn bản quan trọng, khẳng định xây dựng văn hóa con người Đà Nẵng phát triển toàn diện, hướng tới chân thiện mỹ.